Một người có thể làm được rất nhiều việc nếu chúng ta kiên quyết.
Tôi nói với anh Thế đây, cái vụ Thuận Phong rồi, tôi sẵn sàng cởi áo tôi về nhưng tôi phải theo đến cùng.
Phải vì thượng tôn pháp luật, phải vì trật tự quản lý nhà nước. Quản lý thị trường chúng tôi.
Xin lỗi anh cục bảo vệ thực vật, tôi nói với anh Trung, khi mà tổ 334 ra đời, đầu tiên tôi chủ động đến làm việc với anh Trung ngay.
Tôi nói ngay rồi, các anh phải cảm ơn văn phòng ban 389.
Chúng tôi đã lập lại góp phần trật tự quản lý nhà nước.
Trước đây hai bộ đồng chịu trách nhiệm về phân bón.
Tưởng ra đời cái nghị định 202 là hay, phân vô cơ thì là Bộ Công Thương, phân hữu cơ là Bộ Nông nghiệp.
Nhưng chính cái chồng chéo đó, thưa các anh các chị, chúng ta phải mạnh dạn nói thẳng sự thật.
Chúng ta đừng có cái chuyện mà chỉ thích cấp giấy phép để người ta đến để làm cái gì.
Cấp xong mà không chịu trách nhiệm để cho các doanh nghiệp sản xuất gian dối ra này, đưa những hàng gian hàng giả ra thị trường như này.
Ai chịu trách nhiệm? Tôi chưa thấy một đồng chí nào dám nói.
Tôi đứng ra.
Chịu trách nhiệm. Trực tiếp tôi nói xin lỗi các anh các chị thông qua báo đài 6 lần, tôi đi đâu chỉ có phóng viên truyền hình và báo đài thôi.
Phải ra công khai ra sự thật. Tôi chọn một cái điểm thôi, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố của cả nước, động lực đầu tư công nghệ cao, mà chỉ riêng huyện Bình Chánh, thưa mọi người, 34 cái cơ sở sản xuất kinh doanh phân bón giả, phân bón, trong đó nhếch nhác báo đài nói.
Tôi trực tiếp đi cùng với các phóng viên báo đài.
Một hiện tượng không thể.
Chấp nhận được như thế.
Mà thưa các anh các chị, tôi mời anh Thế trực tiếp, hai anh em, tôi bảo anh phải vào, hai anh em.
Mà 6 lần mới kết thúc được.
Mà tôi kiến nghị thẳng với chủ tịch điều chuyển ông chủ tịch huyện Bình Chánh ấy đi.
Để như thế à, để nhem nhuốc thế này à?
Thế thì bây giờ nếu mà nó trở lại cái vấn đề luật bây giờ nói.
Đây là trong văn bản các anh nói này.
Luật mới thì điều chỉnh cái 108 này.
Kiến nghị Bộ Công Thương là gì?
Chỉ đạo lực lượng.
Quản lý thị trường.
Để làm gì ạ?
Kiểm tra buôn bán phân bón lưu thông trên thị trường.
Chúng tôi chỉ có trách nhiệm kiểm tra phân bón khi người ta đã lưu thông trên thị trường.
Buôn bán này, bày bán.
Cái cần kiểm tra nhất phải kiểm tra kết hợp ba thứ từ sản nguyên liệu nhập khẩu.
Từ nhà sản xuất đến đại lý và lưu thông ra thị trường.
Thế bây giờ chúng tôi mà phát hiện, bây giờ cục bảo vệ thực vật các anh.
Có dám ký với cục Quản lý thị trường chúng tôi.
Nếu như chúng tôi phát hiện được hàng hóa phân bón lưu thông trên thị trường.
Mà là hàng giả mà đúng cái cơ sở nào đấy mà các anh đã cấp phép.
Thì cái người cấp đấy bị đuổi việc không nào?
Anh phải chịu trách nhiệm chứ.
Anh cấp đến bây giờ anh cấp 700 cái cơ sở rồi, còn 200 đang chờ đợi.
Thế việc cho phép chúng tôi đi kiểm tra lại 700 cái cơ sở đấy.
Thì các anh nếu như phát hiện ra mà nó không đúng như thế.
Thì các anh có chịu trách nhiệm không?
Chính thanh tra.
Có.
Đây đồng chí thanh tra ngồi đây.
Thanh tra Bộ Nông nghiệp đây.
Tôi kiến nghị thanh tra lại qua vụ phân bón Thuận Phong.
Tôi đề nghị kiểm tra thanh tra cho tôi.
Trung tâm khảo kiểm nghiệm phân bón vùng Nam Bộ.
Cấp sai 35 cái chứng nhận đấy.
Xem nó làm cái gì.
Không có chức năng, không đúng tư cách cung cấp mà cấp bậy.
Và qua cái cấp bậy đấy chúng tôi kiến nghị Bộ trưởng Cao Đức Phát.
Cho thanh tra toàn diện cái khâu cấp phép xem.
Đồng chí đồng ý.
Và kết quả thưa hội nghị.
Một kết quả sự thật quá đau lòng.
Cơ quan quản lý nhà nước chúng ta quản lý thế này thì quản lý.
Làm sao mà lập lại trật tự phân bón?
Làm sao mà quản lý được phân bón.
Khi 11 trung tâm được cục trồng trọt cấp giấy chứng nhận để cấp hợp chuẩn hợp quy.
Thì cả 11 trung tâm đều bị rút giấy phép.
Đây trước anh em báo chí tôi hỏi thật, thế thì.
Nó nói lên cái gì ạ?
Tôi thấy tôi thương bà con nông dân quá.
Người ta yếm thế, người ta không có hiểu biết.
Tôi nói với anh chị, tôi là người nông dân.
Tôi chỉ muốn đứng lên biểu tình cái chuyện ai cấp như thế phải khởi tố.
Người nông dân chỉ biết tin.
Tin mọi người chứ tin cán bộ quản lý chúng ta thực thi công vụ chúng ta chứ.
Chúng ta vô cảm thế này thì nông dân biết trông vào ai.